Việt Nam sẽ đạt mức tăng trưởng GDP 3% trong năm 2020, trong khi thế giới tăng trưởng âm 4%.
Dù phải đối mặt với cú sốc lớn nhất toàn cầu trong nhiều thập kỷ qua.
Theo báo cáo cập nhật tình hình kinh tế Việt Nam điểm lại của Ngân hàng Thế giới WB công bố ngày hôm nay.
Việt Nam có kết quả tăng trưởng dương là nhờ khả năng chống chịu của cả khu vực kinh tế trong nước và kinh tế đối ngoại. More sustainable recovery path to climate risks.
Trong 9 tháng đầu năm 2020, giải ngân đầu tư công đã tăng đến 40% so với cùng kỳ năm trước.
Việt Nam dự kiến sẽ đạt mức xuất khẩu hàng hóa thặng dư lớn nhất từ trước đến nay, đồng thời dự trữ ngoại hối tăng.
Với ưu thế được đánh giá cao trong phòng chống dịch COVID-19, dòng vốn đầu tư nước ngoài tiếp tục đổ vào Việt Nam.
Kết hợp với xuất khẩu hàng hóa tăng mạnh đã bù đắp cho thất thu ngoại tệ do hoạt động du lịch suy giảm và nguồn kiều hối bị thu hẹp.
Ngân hàng Thế giới cũng nhấn mạnh rằng Việt Nam vẫn còn tiềm tàng những rủi ro tài khóa, tài chính và xã hội.
Đòi hỏi các cấp có thẩm quyền phải quan tâm hơn nữa.
Báo cáo cho biết các nhà đầu tư nước ngoài vẫn tiếp tục và đang dịch chuyển các hoạt động sản xuất sang Việt Nam do Việt Nam đã quản lý tốt đại dịch.
Trong thời gian tới, triển vọng của Việt Nam được cho là tích cực khi nền kinh tế được dự báo tăng trưởng ở mức 6,8% trong năm 2020.
Và sẽ ổn định quanh mức 6,5 ở các năm tiếp theo.
Dự báo này được tính toán dựa trên giả định rằng khủng hoảng COVID-19 sẽ dần được kiểm soát khi vaccine COVID-19 chứng minh được hiệu quả.